Tối qua, Công an tỉnh Quảng Ninh đã công bố thông tin ban đầu về vụ án liên quan đến cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hạ Long.
Theo đó, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hạ Long, cựu trưởng ban quản lý Vịnh Hạ Long Phạm Hồng Hà bị khởi tố bắt tạm giam.
Vì có liên quan đến vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra tại Công ty Cổ phần Quản lý Đường sông số 3 và Ban Quản lý Vịnh Hạ Long.
Liên quan đến vụ án này, đến nay, cơ quan điều tra đã khởi tố 6 bị can thuộc Công ty Cổ phần Quản lý Đường sông số 3.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, trong đó bắt giam ba bị can Phạm Văn Phả, Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Đỗ Công Hào, giám đốc; Phạm Văn Trinh, phó giám đốc.
Áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ba bị can gồm Nguyễn Hải Anh, nguyên phó giám đốc phụ trách kỹ thuật.
Ngô Thị Thu Lư, nguyên trưởng phòng kế hoạch, Lê Kim Hoa, nhân viên công ty.
Vụ án, ngày mười và 14 tháng 5 năm 2022, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đã khởi tố bắt tạm giam đối với các bị can.
Nguyên là lãnh đạo và nhân viên Ban Quản lý Vịnh Hạ Long, gồm Bùi Sĩ Giáp, nguyên trưởng phòng kỹ thuật và tu bổ.
Tôn tạo cảnh quan, Ban Quản lý Vịnh Hạ Long, Phạm Thái Dương, nhân viên Ban Quản lý Vịnh Hạ Long về hành vi nhận hối lộ.
Phạm Hồng Hà, nguyên trưởng ban quản lý Vịnh Hạ Long về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.